Tỉnh An Giang vừa công bố bệnh dịch tả lợn châu Phi trên địa bàn toàn tỉnh.
Để tăng cường công tác phòng chống bệnh, tỉnh An Giang cũng đề nghị các địa phương phát huy tối đa tinh thần trách nhiệm.
Công tác xử lý và coi khống chế bệnh dịch tả lợn là nhiệm vụ cấp bách hàng đầu.
Bên cạnh đó cần thiết lập thêm các vị trí chốt kiểm tra lợn và sản phẩm từ lợn ra vào vùng dịch.
Đối với các địa phương chưa có dịch, cần tiếp tục tăng cường công tác phòng chống và giám sát dịch bệnh.
Ủy ban nhân dân tỉnh An Giang đã cấp bổ sung dự toán năm 2019 cho Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn gần 17 tỷ đồng.
Từ nguồn dự phòng ngân sách tỉnh năm 2019 để thực hiện phòng chống bệnh dịch.